Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều.
Đã ra quyết định khẩn cấp phong tỏa thành phố Bạc Liêu, còn các địa phương khác áp dụng chỉ thị 16.
Sau khi ghi nhận các ca F0 mới. Trước đó, tỉnh Bạc Liêu đã quyết định nới lỏng và áp dụng chỉ thị 15.
Theo đó, quyết định phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu đối với thị xã Giá Rai.
Và các huyện còn lại sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thời gian áp dụng từ 3 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Tất cả mọi hoạt động kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Bạc Liêu sẽ tạm dừng.
Mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Lúc 1 giờ sáng cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu tổ chức họp khẩn.
Theo báo cáo của ngành y tế, trong đêm 22 tháng 8 đã phát hiện 4 F liên quan đến nhân viên.
Của một công ty tài chính thuê trọ trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Ngành chức năng đã tiến hành phong tỏa 8 điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Theo nhận định, ca nhiễm có yếu tố dịch tễ phức tạp liên quan đến nhiều địa phương trong tỉnh.
Trước đó, ngày 21 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội trên toàn tỉnh theo chỉ thị 15 trong 14 ngày.
Bắt đầu từ 23 tháng 8 đến hết ngày 5 tháng 9.
Tuy nhiên, đến nay dịch bệnh phức tạp nên công tác phòng chống dịch đã có sự thay đổi.
tuy nhiên đến nay dịch bệnh phức tạp nên công tác phòng chống dịch đã có sự thay đổi